Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn vừa ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với Dương Thị Kim Thanh.
Sinh năm 1968, trú tại phường Tân Thịnh, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó ngày 27 tháng 9, Thanh đi ô tô vận chuyển ma túy đến khu vực tổ Lủng Hoàn, phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Kạn.
thì bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Kạn bắt giữ.
Tại hiện trường và trên người đối tượng, cơ quan công an đã thu giữ tang vật là một bánh heroin và ba gói ma túy trọng lượng hơn 360 gram cùng hơn 6 triệu đồng.